Mà các nhạc sĩ là hội viên Hội âm nhạc Hà Nội tâm huyết và ấp ủ.
Mỗi người đều có một cái nhìn, một sự cảm nhận và những rung động khác nhau về mảnh đất ngàn năm văn hiến.
Chính vì vậy mà những ca khúc viết về Hà Nội luôn phong phú, giàu cảm xúc, tinh tế, lãng mạn nhưng cũng thật mộc mạc.
Trong chương trình Tình yêu Hà Nội hôm nay, xin mời quý vị cùng thưởng thức một số ca khúc viết về thủ đô của các nhạc sĩ là hội viên Hội âm nhạc Hà Nội.
Hà Nội của chúng ta mở rộng tới tận Ba Vì.
Hà Nội không chỉ có sông Hồng phía Bắc.
Hà Nội bây giờ có cả sông Đà phía Tây.
Hà Nội không chỉ có núi Nùng ở vườn Bách Thảo cũ.
Hà Nội bây giờ có cả núi Tản Viên.
Hà Nội mênh mông.
Tại sao chúng ta cứ chen chúc trong thành phố?
Để rồi chật chội, ngột ngạt, bức bối.
Lẫn trong cái dòng người nhoài ra thành phố, nhoài ra phía Tây.
Ra phía tây dựng cho mình một ngôi nhà không to không cao, ẩn giữa làng quê yêu dấu.
Ở đó, ta vẫn còn được nghe tiếng gà gáy, tiếng chim hót và bốn mùa cỏ cây hoa lá.

Đâu về đâu, dù cho ai đi sang xứ người, tôi vẫn mãi.

Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.